Xuất khẩu gạo từ lâu đã mang lại một nguồn ngoại tệ không nhỏ cho nước ta trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã chú trọng hơn tới tăng cường áp dụng công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Đặc biệt chú ý tới những giống lúa có chất lượng và cho năng suất cao.
Đồng thời đẩy mạnh hơn nữa xuất khẩu gạo nhằm đem lại nguồn vốn lớn phục vụ công cuộc đổi mới đất nước.
Số liệu mới nhất của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa công bố cho thấy.
Xuất khẩu gạo 9 tháng qua tiếp tục sụt giảm 16,4% về khối lượng và giảm 12,5% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân nào khiến gạo tiếp tục sụt giảm?
Có thể nói nếu mà so với cùng kỳ năm ngoái thì năm nay chúng tôi mới xuất chỉ được có khoảng 60% so với cùng kỳ thôi.
Một trong những nguyên nhân đó là cái giá gạo thị trường trên toàn cầu nó đi xuống.
Cộng với hai là cái thị trường hàng hóa, đặc biệt là cái thị trường chính của chúng ta là thị trường Trung Quốc.
Thì cái lượng mua vào cũng giảm.
Rất nhiều.
Thứ ba nữa là cái chất lượng hàng hóa vào thời điểm hiện nay thì là vụ hè thu, cho nên cái chất lượng nó cũng không được tốt.
Cùng với gạo, nhiều năm qua, thủy sản cũng được coi là một trong những thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Thế nhưng trong 9 tháng đầu năm 2016, việc sản xuất tôm gặp nhiều bất lợi.
Khi tình hình thời tiết những tháng đầu năm 2016 diễn biến khá phức tạp, không thuận lợi cho sản xuất tôm nước lợ.
Do đó sản lượng thu hoạch tôm nước lợ trong những tháng.
Đầu năm giảm dẫn đến thiếu hụt nguồn cung tôm nguyên liệu phục vụ cho xuất khẩu, giá tôm nguyên liệu tăng.
Trong khi đó, thị trường cá tra thiếu ổn định, giá cá tra bấp bênh khiến diện tích nuôi bị thu hẹp.
Cùng với đó, Bộ Thương mại Mỹ vừa ra phán quyết cuối cùng áp thuế chống bán phá giá với tôm đông lạnh của Việt Nam xuất khẩu.
Và chương trình thanh tra cá da trơn sẽ là thách thức đối với ngành thủy sản của Việt Nam trong thời gian tới.
Cái mà chung nhất hiện nay chúng tôi đang cần trước hết ở đây là vấn đề về sản xuất.
Vì sản xuất ở trong nước hiện nay là cái chi phí cao quá.
Cao ở đây là chúng tôi so với lại các nước trong khu vực chứ không phải là cao so với cái mà mình so với những năm trước hay gì.
Bởi vì xuất khẩu thì chúng ta phải tính đến cạnh tranh.
Cái thứ hai hiện nay là vấn đề về chất lượng.
Chất lượng ở đây là không phải là chúng ta có vấn đề về chất lượng.
Mà đây nó là một cái tiêu chí hàng đầu của tất cả các thị trường mà chúng ta phải luôn phải duy trì.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, trong 9 tháng, tổng kim ngạch xuất khẩu đạt 21 tỷ usd.
Hoàn thành 68% so với kế hoạch của năm.
Là 29 tỷ usd, thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Ngoài những yếu tố khách quan tác động như nền kinh tế của một số nước nhập khẩu dệt may của Việt Nam đang gặp khó khăn.
Sự kiện Brexit ở Anh thì một trong những khó khăn của ngành dệt may Việt Nam.
Bắt nguồn từ chính sách giữ tỷ giá của đồng Việt Nam ổn định so với các đồng ngoại tệ khác.
Khiến hàng hóa Việt Nam trở nên đắt hơn so với các nhà cung cấp khác, làm giảm sức cạnh tranh của sản phẩm.
Có thể nói, nông nghiệp và công nghiệp được coi là hai trụ.
Đỡ trong xuất khẩu của Việt Nam và cũng được coi là mắt xích quan trọng để tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, tức là chỉ còn hơn 2 tháng nữa là chúng ta kết thúc năm 2015.
Chính phủ cho rằng tăng trưởng GDP cả năm chỉ có thể đạt khoảng 6,3 đến 6,5%, thấp hơn so với chỉ tiêu Quốc hội giao là 6,7.
Cùng với việc chỉ tiêu tăng trưởng GDP khó về đích, chỉ tiêu tốc độ tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Cũng sẽ không đạt kế hoạch đề ra.
Thực hiện 6 đến 7% trong khi kế hoạch là.
Thì bên cạnh những cái mặt cơ hội hay những mặt thuận lợi thì có những thách thức.
Chúng ta muốn tận dụng được những cái cơ hội đó, chúng ta phải vượt qua được những thách thức.
Cho nên vấn đề đầu tiên là từng lĩnh vực, từng ngành một phải xem những thách thức khó khăn là gì.
Và trên cơ sở đó nội lực mình tự vận động để khắc phục cái đó.
Nhưng đồng thời các hiệp hội ngành nghề cũng như những tổ chức ví dụ như là VCCI.
Là cái cơ quan trung mô nối liền giữa doanh nghiệp với nhà nước thì phải có những cái khuyến nghị, những chính sách.
Để tháo bớt những rào cản, tạo thuận lợi khó khăn, đặc biệt là tháo gỡ những khó khăn cho những doanh nghiệp.
Những sự cố bất khả kháng xảy ra với nền kinh tế trong năm 2016 có thể xem đó là một sự cảnh báo.
Về những hệ quả có thể xảy ra đối với một nền kinh tế có định hướng tăng trưởng dựa trên xuất khẩu quá nhiều như Việt Nam.
Và nó tạo ra những động lực và sức ép cần thiết để chính phủ thay đổi mục tiêu trong năm 2015.
Một nền kinh tế bền vững là một nền kinh tế hài hòa và cân bằng.
Giữa các khu vực kinh tế trong nước lẫn đầu tư nước ngoài.
Giữa xuất khẩu và tiêu thụ nội địa trong việc tạo nên tăng trưởng GDP.
Bài học lớn nhất mà chúng ta có thể rút ra từ nền kinh tế trong năm 2016.
Gói gọn trong nhu cầu và mục tiêu về một nền kinh tế hài hòa và cân bằng đó.